Đồng Nai cũng đang củng cố hồ sơ để tiếp tục điều tra đối với một số cán bộ liên quan đến Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới Đồng Nai. Ngày hôm nay, Công an thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương cho biết đang củng cố hồ sơ xử lý một điểm hoạt động kinh doanh thuốc lá điện tử có biểu hiện thẩm lậu chất ma túy.
Qua công tác nắm tình hình, công an thành phố Thuận An phát hiện một đối tượng đang tạm trú tại khu dân cư Việt Sinh thuộc khu phố Hòa Lân 2, phường Thuận Giao, hoạt động kinh doanh thuốc lá điện tử có biểu hiện chất ma túy.
Tiến hành kiểm tra hành chính phát hiện cơ sở này đang bày bán trên 1.400 cây thuốc lá điện tử gồm 11 loại khác nhau.
Trong đó qua test nhanh phát hiện 805 cây dương tính với ma túy ketamin.
Tại thời điểm kiểm tra, đối tượng trên chưa cung cấp được giấy phép kinh doanh và các hóa đơn chứng tử theo quy định.
Trung tâm Y tế huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắk vừa cho biết đã tiếp nhận và đang tích cực điều trị cho 19 người nhập viện nghi bị ngộ độc thực phẩm.
Theo thông tin ban đầu, chiều tối ngày 4 tháng 5, các bệnh nhân đi ăn đám cưới tại một nhà dân ở thôn 4, xã Ia.
Huyện Buôn Đôn. Tổng cộng có 22 bàn, khoảng 240 người ăn.
Đến khoảng 1 giờ ngày 5 tháng 5, các bệnh nhân bắt đầu có dấu hiệu ngộ độc thực phẩm và được người nhà đưa đi cấp cứu.
Vào trưa ngày 5 tháng 5, Ủy ban nhân dân huyện Buôn Đôn đã thành lập đoàn kiểm tra, điều tra nguyên nhân vụ việc.
Đến 15 giờ cùng ngày, một bệnh nhân đã được xuất viện về nhà, hai bệnh nhân đang được điều trị tại khoa cấp cứu, các ca bệnh còn lại đang tiếp tục điều trị.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin nhanh lúc 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt.